Từ những ngày đầu thành phố Hồ Chí Minh chống dịch thì hình ảnh cô hoa hậu nhỏ bé.
Nhỏ người da ngăm, thoăn thoắt trao thuốc đã để lại ấn tượng tốt trong cộng đồng.
Đến giai đoạn chính sách siết chặt nhất thì tại vùng ngoại thành khó khăn vẫn luôn có H'Hen Niê đồng hành.
Cô Hoa hậu phố núi đã dành cho Sáng Phương Nam phút hiếm hoi trò chuyện ngay trong chuyến đi thiện nguyện.
Tâm tình về hành trình đáng nhớ vừa qua, cũng như hy vọng ngày thành phố mau trở lại nhịp sống ban đầu.